các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Từ các tỉnh, thành phía Nam áp dụng như địa bàn có dịch ở cấp độ 4. Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa rồi là những tin tức nổi bật sẽ có trong bản tin trưa ngày hôm nay.
Mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến cuộc họp trực tuyến giữa Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Với các tỉnh Sóc Trăng, Cà Mau và Phú Thọ về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trước diễn biến hết sức phức tạp tại các địa phương, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Dịch COVID-19 có thể xảy ra ở bất cứ đâu, bất cứ khi nào.
Vì vậy, vẫn phải quán triệt, tuân thủ nghiêm phương châm 5K cộng vaccine cộng điều trị cộng công nghệ.
Bên cạnh những cố gắng, nỗ lực trong phòng chống dịch bệnh của các địa phương trong thời gian qua.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu các địa phương nhanh chóng kiểm soát các ổ dịch mới phát sinh.
Kiên trì thực hiện các biện pháp đã được chỉ đạo thống nhất từ trung ương đến địa phương.
Bám sát các quy định tại Nghị quyết 128, quyết định 4800 và căn cứ điều kiện thực tiễn của địa phương.
Để đánh giá cấp độ dịch ở phạm vi nhỏ nhất có thể để áp dụng với các biện pháp y tế.
Hành chính phù hợp với từng cấp độ dịch, từng địa bàn.
Dịch có thể xảy ra ở bất cứ đâu, bất cứ khi nào.
Vì vậy khi thực hiện thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Vẫn phải quán triệt, tuân thủ nghiêm phương châm 5K, cộng vaccine, cộng điều trị, cộng công nghệ.
Và tích cực tuyên truyền, vận động, đề cao ý thức của nhân dân, Thủ tướng nhấn mạnh.
Để tháo gỡ khó khăn, vướng mắc, kịp thời hỗ trợ các địa phương thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả tình hình dịch bệnh, Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương.
Thực hiện ngay một số nhiệm vụ, biện pháp.
Cụ thể là khẩn trương tổ chức tập huấn, trực tiếp hoặc trực tuyến cho các địa phương trên cả nước.
Về nghị quyết 128 và hướng dẫn 4800 để tháo gỡ khó khăn, vướng mắc, bất cập trong quá trình thực hiện.
Chia sẻ, trao đổi kinh nghiệm giữa các địa phương, từ đó nâng cao nhận thức.
Thống nhất thực hiện trên toàn quốc.
Trong quá trình tổ chức thực hiện, vừa làm vừa kịp thời sửa đổi, bổ sung.
Điều chỉnh cho phù hợp với thực tiễn.
Bộ Y tế phối hợp với các địa phương giả soát, đánh giá, điều chỉnh quy định về cấp độ dịch.
Theo hướng dẫn của bộ, chịu trách nhiệm cập nhật, công bố công khai cấp độ dịch của từng tỉnh.
Thành phố trực thuộc trung ương theo tiêu chuẩn, tiêu chí, điều kiện, quy trình chung.
Tạo sự thống nhất trên toàn quốc, bảo đảm cho người dân, doanh nghiệp và các đơn vị hành chính.
Cấp xã, thôn có căn cứ thực hiện thuận lợi.
Tập trung nâng cấp, tăng cường năng lực hệ thống y tế các cấp, nhất là năng lực điều trị.
Của hệ thống y tế cấp xã để phân loại điều trị từ sớm, từ xa, ngay từ cơ sở.
Từng bước bổ sung trang thiết bị y tế cho các khu điều trị ở tầng ba.
Tại các bệnh viện đang điều trị f, tăng cường năng lực xét nghiệm cho các địa phương.
Hướng dẫn các địa phương thực hiện việc mua sắm sinh phẩm, vật tư y tế.
Lắp đặt hệ thống bồn oxy lỏng phục vụ điều trị.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Y tế ưu tiên phân bổ vaccine, thuốc điều trị cho các tỉnh Sóc Trăng.
Cà Mau và Phú Thọ, bảo đảm khoa học, linh hoạt, phù hợp với diễn biến tình hình dịch.
Cũng liên quan tới công tác đánh giá hiệu quả phòng chống dịch của ban lãnh đạo nhà nước.
Mới đây, tại hội nghị kiểm điểm đánh giá 10 ngày thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ.
Ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch COVID-19.
Do Bộ Y tế tổ chức, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Về cơ bản, hiện nay chúng ta đã kiểm soát được tình hình dịch tại các địa bàn trọng điểm.
Tuy nhiên, sau khi nới lỏng giãn cách, lượng người đi lại từ vùng có dịch về các địa phương rất nhiều.
Các ổ dịch mới đã xuất hiện, nguy cơ bùng phát đợt dịch mới là rất cao.
Hiện một số tỉnh như Phú Thọ, Thanh Hóa, Nam Định hay một số địa phương ở khu vực Tây Nam Bộ.
đã ghi nhận nhiều ca bệnh liên quan đến người trở về từ vùng dịch.
Phát biểu về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long lo ngại.
Chúng tôi lo ngại nguy cơ bùng phát dịch rất lớn trong thời gian tới.
Do đó các địa phương phải nâng cao hơn mức độ cảnh giác đối với dịch.
Đồng thời đề nghị các địa phương phải giả soát lại, kiểm soát người về từ bốn địa bàn.
Tp hcm, Long An, Bình Dương và Đồng Nai. Phải giám sát chặt chẽ, tiến hành xét nghiệm cách ly theo đúng hướng dẫn.
Liên quan đến triển khai thực hiện nghị quyết 128 và quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Thông tin tại hội nghị cho thấy.
Qua 10 ngày triển khai thực hiện nghị quyết 128 và quyết định 4800.
Các địa phương cơ bản đáp ứng và linh hoạt triển khai theo tinh thần thực tế của địa phương.
Tuy nhiên vẫn còn một vài nơi áp dụng cứng nhắc.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho rằng, trong quá trình thực hiện nghị quyết 128 và quyết định 4800.
Nếu các địa phương có vấn đề phát sinh thì cần liên hệ ngay với Bộ Y tế trao đổi.
Để đạt được thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Quan trọng hơn cả là phải kiểm soát được tình hình dịch.
Tránh để xảy ra đợt dịch tiếp theo.
Theo người đứng đầu ngành y tế, một trong những tiêu chí phân loại cấp độ dịch là độ bao phủ vaccine.
Hướng dẫn của Bộ Y tế đã chỉ rõ cố gắng bao phủ mũi một theo đúng đối tượng.
Trong tháng 10 đạt bao phủ mũi 2 cho người trên 65 tuổi ở mức tối thiểu là.
Trong tháng 11, đạt mức bao phủ tương tự đối với người trên 50 tuổi.
Có những địa phương làm tốt, nhưng có những địa phương chưa đạt được tốc độ tiêm như mong muốn.
Một tiêu chí quan trọng khác là địa phương phải chuẩn bị đủ cơ sở vật chất.
Đặc biệt là hệ thống chính trị, bảo đảm giường bệnh cho tình huống có nhiều ca mắc.
Có máy thở, có đầy đủ trang thiết bị cấp cứu, oxy.
Để khi dịch xảy ra thì kiểm soát được và giảm tối đa số ca tử vong.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế, vẫn còn địa phương có tâm lý trông chờ vào sự hỗ trợ từ tuyến trên.
Về đánh giá cấp độ dịch, lãnh đạo Bộ Y tế nhấn mạnh.
Trong nghị quyết 128 và quyết định 4800 đã nêu, việc tiến hành đánh giá cấp độ dịch.
Theo quy mô xã hoặc phường để giảm thiểu ảnh hưởng đến sự phát triển kinh tế xã hội.
Do đó các địa phương cần thực hiện theo hướng dẫn.
Về lưu thông vận chuyển hàng hóa và đi lại của người dân.
Các cấp độ dịch đều được thực hiện nhưng đảm bảo tuân thủ 5K và các biện pháp phòng chống dịch.
Liên quan đến công tác xét nghiệm, lãnh đạo Bộ Y tế đề nghị các địa phương.
Thực hiện theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế tại quyết định 4800.
Trong xét nghiệm lưu ý gộp mẫu, kể cả PCR cũng có thể gộp đến 20 mẫu.
Để giảm chi phí xét nghiệm.
Đối với các bệnh viện, người đứng đầu ngành y tế khẳng định.
Chỉ xét nghiệm sàng lọc người có triệu chứng.
Nếu có bảo hiểm y tế thì bảo hiểm y tế thanh toán.
Nếu không tham gia bảo hiểm y tế thì ngân sách nhà nước chi trả.
Không được thu tiền xét nghiệm của người bệnh.
Liên quan đến việc cách ly phong tỏa phòng chống dịch.
Bộ trưởng Bộ Y tế đặc biệt lưu ý, các địa phương cần phong tỏa.
Và cách ly nhỏ nhất có thể, chỉ vài nhà trong một ngõ.
Hay một vùng nhỏ trong một xã phường.
Trong vùng phong tỏa, cách ly nhỏ cần làm xét nghiệm nhiều vòng lặp lại.
Trước quan tâm của không ít địa phương về theo dõi, cách ly người trở về từ vùng dịch.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Y tế nêu rõ, người đi về từ vùng dịch.
Đã đủ điều kiện theo dõi sức khỏe tại nhà, nhưng không có nghĩa là thả lòng.
Mà phải dựa vào tổ covid cộng đồng thường xuyên kiểm tra giám sát.
Cùng buổi làm việc đánh giá quá trình thực hiện Nghị quyết 128 của Chính phủ.
Và quyết định 4800 của Bộ Y tế, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Nếu các địa phương có vấn đề phát sinh thì cần liên hệ ngay với Bộ Y tế.
Để đạt được thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Quan trọng là phải kiểm soát được tình hình dịch, tránh để xảy ra đợt dịch tiếp theo.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, chúng ta đã cơ bản kiểm soát được tình hình dịch.
Tại các địa bàn trọng điểm như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai và một số địa phương khác.
Tuy nhiên, sau khi nới lỏng giãn cách, lượng người đi lại từ vùng có dịch.
Về các địa phương rất nhiều và đã xuất hiện các ổ dịch mà nguồn lây chủ yếu.
Từ những người trở về từ các vùng dịch.
Mặc dù các địa phương đã triển khai nhiều giải pháp phòng chống dịch.
Nhưng các tỉnh như Phú Thọ, Thanh Hóa, Nam Định hay một số địa phương ở khu vực Tây Nam Bộ.
Đã ghi nhận nhiều ca bệnh liên quan đến người trở về từ vùng dịch.
Trước tình hình này, Bộ trưởng Bộ Y tế đề nghị các địa phương phải nâng cao hơn mức độ cảnh giác với dịch.
Đồng thời đề nghị các địa phương phải ra soát lại, kiểm soát người về từ bốn địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương, Đồng Nai để phát hiện kịp thời.
Và triển khai các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Chúng tôi cũng yêu cầu các địa phương tăng cường giám sát và triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Đối với các trường hợp người đi từ vùng dịch về.
Đủ điều kiện theo dõi sức khỏe tại nhà nhưng không có nghĩa là thả lòng.
Mà phải dựa vào tổ covid cộng đồng thường xuyên kiểm tra, giám sát.
Bộ trưởng nhấn mạnh.
Thưa quý vị, sau khi thành phố Hồ Chí Minh cơ bản kiểm soát được dịch.
Với công bố cấp độ dịch gần 50% quận, huyện đạt vùng xanh.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục nới lỏng giãn cách.
Theo Chủ tịch UBND tp HCM Phan Văn Mãi nhấn mạnh.
Thành phố sẽ mở dần các dịch vụ ăn uống tại chỗ, dịch vụ khác để người dân sinh kế.
Dân tp hcm thông báo kết quả đánh giá cấp độ dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Tính đến ngày 24 tháng 10 là đang ở cấp độ 2, vùng vàng, nguy cơ trung bình.
Với cấp độ dịch này.
theo tinh thần nghị quyết một trăm hai mươi tám
Tp hcm có thể sẽ nới lỏng thêm một số hoạt động sản xuất, kinh doanh, dịch vụ, đi lại.
Cụ thể các hoạt động vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa.
Hàng hải được phép hoạt động có điều kiện.
Lưu thông, vận chuyển hàng hóa nội tỉnh hoặc liên tỉnh được phép hoạt động.
Riêng đối với người vận chuyển hàng bằng xe máy sử dụng công nghệ có đăng ký.
Bao gồm nhân viên của doanh nghiệp bưu chính.
Trong trường hợp cần thiết, Ubnd tp hcm có thể quy định về số lượng tham gia lưu thông trong cùng một thời điểm.
Đơn vị thi công các dự án công trình giao thông, xây dựng được phép hoạt động nhưng phải có kế hoạch.
Và chịu trách nhiệm triển khai các biện pháp an toàn.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ bao gồm trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích, chợ đầu mối được hoạt động.
Nhưng phải có kế hoạch và chịu trách nhiệm triển khai các biện pháp đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín.
Trường hợp cần thiết, Ubnd tp hcm sẽ quyết định.
Hạn chế số lượng người mua bán cùng một thời điểm.
Riêng đối với nhà hàng, quán ăn, chợ truyền thống được phép hoạt động nhưng phải bảo đảm quy định về phòng chống dịch của Bộ Y tế.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân tp hcm quy định các điều kiện cần thiết để hoạt động an toàn.
Bao gồm hạn chế số lượng người bán, mua cùng một thời điểm.
Đặc biệt hoạt động bán hàng rong, vé số dạo được hoạt động có điều kiện.
Và Ubnd tp hcm quy định các điều kiện cần thiết khi hoạt động trở lại.
Hoạt động giáo dục đào tạo trực tiếp.
Được hoạt động hạn chế, bảo đảm phòng chống dịch theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục Đào tạo và Bộ Y tế.
Bảo tàng triển lãm, thư viện, dạp chiếu phim, cơ sở, địa điểm biểu diễn văn hóa, nghệ thuật, thể dục thể thao hoạt động hạn chế.
Cơ sở địa điểm nghỉ dưỡng, khách sạn, nhà nghỉ, điểm tham quan du lịch được hoạt động.
Nhưng kế hoạch và chịu trách nhiệm triển khai các biện pháp bảo đảm phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, đồng thời bảo đảm công suất số lượng người tham gia.
Chủ tịch Ubnd tp hcm Phan Văn Mãi cho biết, thành phố chủ trương mở lại các dịch vụ.
Nhưng sẽ mở từ từ, mở ở đâu, khi nào mở, quy mô thế nào là dựa trên đánh giá mức độ an toàn.
Cụ thể, tp hcm sẽ mở dần các dịch vụ ăn uống tại chỗ, dịch vụ khác để người dân phát triển sinh kế.
Tất nhiên, khi mở phải theo các bộ tiêu chí an toàn của từng lĩnh vực mà Ubnd tp hcm đã quy định.
Gốc của vấn đề là có nguy cơ hay không. Nếu bảo đảm kiểm soát được nguy cơ thì làm, ông Phan Văn Mãi nói.
Trên tinh thần nghị quyết 128 của Chính phủ, Chủ tịch Phan Văn Mãi cho hay.
Tp hcm không ra một công thức chung áp dụng hết cho các địa phương.
Thay vào đó, có những nội dung cần liên thông sẽ liên thông.
Nhưng có những việc thuộc địa bàn sẽ do chính quyền địa phương tự quyết.
Thưa quý vị, trong thời gian ban lãnh đạo xem xét các phương án tối ưu nhất cho hoạt động mở cửa.
Thành phố Thủ Đức và nhiều quận, huyện thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang chờ hướng dẫn cụ thể của thành phố.
Với cấp độ dịch như hiện tại, có thể thấy người dân, doanh nghiệp đang rất kỳ vọng vào những thay đổi.
Của tp hcm về các biện pháp thích ứng mới nhất.
Theo nghị quyết 128 của chính phủ, các địa bàn từ cấp 3 xuống cấp 2 có thể thay đổi một số biện pháp.
Cụ thể một số lĩnh vực có thể hoạt động hoặc hoạt động có điều kiện hoặc là hoạt động hạn chế như.
Bán hàng rong, vé số dạo, dạp chiếu phim, giáo dục.
Đào tạo trực tiếp.
Riêng cơ sở kinh doanh các dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như vũ trường, karaoke, massage, quán bar.
Internet, trò chơi điện tử, làm tóc, bao gồm cắt tóc, làm đẹp và các cơ sở khác ngừng hoạt động hoặc hoạt động có hạn chế.
Thông báo 155 của Ủy ban nhân dân tp hcm đề nghị các địa phương căn cứ cấp độ dịch được công bố để triển khai các biện pháp hành chính.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trong lĩnh vực và trên địa bàn.
Tuy nhiên, nhiều địa phương cho biết vẫn đang chờ Ủy ban nhân dân tp hcm đưa ra hướng dẫn cụ thể hơn về các biện pháp được hoạt động để địa phương có khung áp dụng.
Cho đến lúc đó, các quận, huyện, thành phố vẫn tiếp tục áp dụng chỉ thị mười.
Theo ông Hoàng Tùng, Chủ tịch thành phố Thủ Đức cho biết, theo nghị quyết 128, địa phương cấp độ 1 sẽ được mở thêm một số hoạt động.
Tuy nhiên, thành phố Thủ Đức vẫn đang chờ hướng dẫn của thành phố.
Các hoạt động được mở lại đều phải bảo đảm các bộ tiêu chí an toàn mà thành phố đã ban hành.
Ông nhấn mạnh, điều quan trọng nhất là người dân chung tay với chính quyền để mở cửa thận trọng, cam kết tuân thủ quy chế phòng chống dịch như quy định.
Chính quyền sẽ kiểm tra các đơn vị bằng hình thức hậu kiểm.
Trong khi đó, Bí thư quận 1 Trần Kim Yến cho biết, sau khi có hướng dẫn của thành phố, quận sẽ xem xét mở thêm một số hoạt động theo nghị quyết 128.
Riêng hoạt động karaoke, quán bar, vũ trường, quận chưa có ý định mở lại.
Tương tự, Chủ tịch quận Gò Vấp Nguyễn Trí Dũng cho biết.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch cấp quận đang thảo luận về các hoạt động mở lại trong tuần này.
Tuy nhiên, quận vẫn đang chờ hướng dẫn của thành phố.
Ngay sau khi phát hiện 7 trường hợp mắc COVID-19, trong đó có cán bộ tòa án, thư ký, thẩm phán công tác tại Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai.
Trưởng công an huyện Quốc Oai, trưởng công an thị trấn và bí thư đảng ủy thị trấn Quốc Oai.
Lực lượng chức năng đã lập hàng rào phong tỏa tạm thời trụ sở Tòa nhân dân huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Và nhiều địa điểm liên quan chùm ca bệnh COVID-19 mới phát hiện trong cộng đồng.
Sau khi xác định chùm lây nhiễm mới, Ban chỉ đạo, Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 huyện Quốc Oai.
Đã triệu tập họp trực tuyến cả sáng và chiều với các xã, thị trấn để đánh giá tình hình và triển khai các phương án phòng chống dịch bệnh.
Sau khi tiếp nhận kết quả khẳng định 7 ca dương tính tại thị trấn Quốc Oai, xã Sài Sơn và xã Thạch Thán.
Huyện đã liên hệ với CDC Hà Nội và các cơ sở điều trị đưa 7 f đến các cơ sở điều trị theo quy định.
Tính đến chiều 24 tháng 10, đã xác định 177 trường hợp F1, hiện đã được đưa đi cách ly tập trung.
Tại cơ sở cách ly ở trường Trung học phổ thông Quốc Oai, điểm cũ và trường Trung học phổ thông Quốc Oai mới.
Mặt khác, huyện Quốc Oai đã tiến hành tạm phong tỏa những khu vực làm việc, nơi ở của các bệnh nhân.
Để phun khử khuẩn, lấy mẫu xét nghiệm những người liên quan.
Cụ thể tại xã Thạch Thán tổ chức phong tỏa, cách ly y tế đối với 6 hộ dân xung quanh gia đình có f.
Tại xóm 11.
Xã Sài Sơn tổ chức ba khu vực phong tỏa, cách ly y tế.
Khu 1 gồm 12 hộ dân xung quanh gia đình F, NPN tại xóm Tây, thôn Đà Phúc.
Khu 2 gồm 8 hộ xung quanh gia đình F NTT tại xóm Tân Hòa, thôn Đa Phúc.
Khu ba gồm 10 hộ xung quanh gia đình F NHT tại xóm 1 thôn Sải Khê, xã Sải Sơn.
Tại thị trấn Quốc Oai tổ chức khu vực phong tỏa cách ly y tế, gồm 10 hộ dân xung quanh gia đình F, NDD.
Từ trung tâm dân số đến phòng tài chính kế hoạch.
Cùng với đó yêu cầu công an huyện, tòa án nhân dân huyện Quốc Oai.
Ubnd thị trấn Quốc Oai thực hiện phong tỏa tạm thời trụ sở đơn vị.
Gửi thông báo các địa điểm, thông tin ca mắc covid mười chín đến các cơ quan liên quan.
Các địa phương liên quan để phối hợp truy vết.
Chuyển qua thông tin dịch bệnh tại Hà Nam.
Sau khi tiến hành sàng lọc tại cơ sở y tế, Hà Nam phát hiện thêm nhiều ca mắc COVID-19.
Trong số các ca dương tính mới phát hiện thông qua sàng lọc tại cơ sở y tế ở Hà Nam.
Có một trường hợp lây nhiễm khi đi chăm con nhỏ điều trị tại bệnh viện giã chiến số 1.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hà Nam công bố thêm 6 trường hợp.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS cov hai.
Trong đó có 2 ca ghi nhận trong khu vực phong tỏa.
Và 4 bệnh nhân được phát hiện thông qua sàng lọc tại cơ sở y tế.
Như vậy, kể từ ca bệnh BN 687470 ở thôn Lê Lợi, xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý.
có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 vào chiều 19 tháng 9 đến 19 h ngày 24 tháng 10.
Hà Nam ghi nhận 842 ca mắc covid mười chín đã được Bộ Y tế cấp mã.
Trong số đó có 40 ca dương tính thông qua sàng lọc tại cơ sở y tế, 54 ca cộng đồng.
Còn lại được phát hiện ở các khu cách ly, khu phong tỏa và tại nhà.
Hiện Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã có quyết định về việc phân loại cấp độ dịch covid mười chín trên địa bàn.
Theo quyết định, Hà Nam xác định đối với cấp tỉnh ở mức cấp 2 là nguy cơ trung bình, vùng vàng.
Đối với cấp huyện, cả 6 huyện, thị xã và thành phố ở cấp 2, nguy cơ trung bình là vùng vàng.
Có 88 đơn vị là cấp 1, nguy cơ thấp vùng xanh.
Thưa quý vị, thông tin tại tỉnh Quảng Ninh.
Mới đây, Quảng Ninh ghi nhận thêm 6 ca dương tính SARS-CoV-2.
Trong đó có người đã tiêm hai mũi vaccine đủ ít nhất 14 ngày.
Hai trường hợp là công dân PTN và VTH đang thực hiện cách ly tại nhà.
Thuộc thôn 3 xã Hạ Long, huyện Vân Đồn.
Đây là hai công dân trở về từ phường Chánh Nghĩa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Là khu vực thuộc vùng xanh, về đến chốt kiểm soát phòng chống dịch cầu Đá Bạc, thành phố Uông Bí.
Vào trưa 18 tháng 10, khai báo y tế.
Sau đó di chuyển bằng taxi thẳng về xã Hà Long, huyện Vân Đồn.
Ngày 18 tháng 10, hai người khai báo y tế tại trạm y tế xã Hà Long.
Trình kết quả test nhanh covid mười chín âm tính ngày mười sáu tháng mười.
và giấy xác nhận đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Ngày 19 tháng 10, họ được test nhanh kháng nguyên cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Từ khi về địa phương, họ thực hiện cách ly tại nhà.
Thông tin cuối cùng của bản tin trưa nay có liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19 tại tỉnh Bắc Giang.
Sau khi phát hiện 3 ca F trong địa bàn có liên quan đến người về từ vùng dịch.
Tỉnh Bắc Giang đã áp dụng tạm thời quy định về cách ly đối với người đến về từ các tỉnh.
Thành phố phía Nam.
Như người về từ các địa bàn có dịch ở cấp độ 4.
Cả ba trường hợp dương tính với SARS cov 2 đều là F1 của bệnh nhân NTK.
Dương tính ngày 20 tháng 10 năm 2021 ở huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Địa chỉ phát hiện 3 F ở thôn Chợ, xã An Dương, huyện Tân Yên.
Trong ba trường hợp này, chỉ có bà NTT mới tiêm một mũi vaccine Verocell vào ngày 19 tháng 10 năm 2021.
Để tiếp tục giữ vững thành quả chống dịch, Chủ tịch Ubnd tỉnh Bắc Giang đã có công văn quy định.
Tạm thời việc thực hiện xét nghiệm và cách ly y tế.
Theo đó, trong các cơ sở sản xuất kinh doanh, xét nghiệm tầm soát covid mười chín.
Đối với người lao động đã tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín, mũi hai được tiêm ít nhất 14 ngày.
Và không quá 12 tháng, hoặc người lao động là F đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Thực hiện xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên 2 tuần một lần cho tối thiểu 10% số lao động này.
Đối với người lao động đã tiêm một mũi vaccine phòng covid mười chín, tiêm mũi hai chưa đủ 14 ngày.
Thực hiện xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên 2 tuần một lần.
Cho tối thiểu 20 số lao động này.
Đối với người lao động cư trú tại địa bàn các tỉnh thành phố.
Chưa qua 21 ngày kiểm soát được dịch ngoài cộng đồng, nếu đi hoặc về hàng ngày.
Thực hiện xét nghiệm tầm soát cho 100% đối tượng trên, tần suất một tuần một lần.
Đối với người đến hoặc về tỉnh Bắc Giang từ vùng dịch cấp độ 1, 2.
Không phải xuất trình kết quả xét nghiệm sars cov hai.
Không áp dụng lấy mẫu xét nghiệm sars cov hai khi vào tỉnh.
Trừ các trường hợp có biểu hiện viêm đường hô hấp như sốt, ho, mệt mỏi.
Đau họng, khó thở, mất khứu giác, vị giác.
Phải thực hiện khai báo y tế với chính quyền địa phương nơi cư trú.
Và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Về biện pháp cách ly, người đi từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 đến hoặc về tỉnh Bắc Giang.
Trường hợp đã được tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín trong vòng 12 tháng.
Hoặc người đã điều trị khỏi covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Thực hiện cách ly tập trung 7 ngày.
Tiếp tục thực hiện cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày tiếp theo.
Lấy mẫu xét nghiệm SARS cov hai bằng phương pháp rt pcr vào ngày thứ nhất.
Ngày thứ ba, ngày thứ bảy kể từ khi vào tỉnh Bắc Giang.
Các trường hợp còn lại thực hiện cách ly tập trung 14 ngày.
Và lấy mẫu xét nghiệm SARS cov hai bằng phương pháp rt pcr ít nhất ba lần.
Ngày thứ nhất, ngày thứ bảy và ngày thứ 13 kể từ ngày vào tỉnh Bắc Giang.
Sau khi hoàn thành cách ly tập trung.
Tiếp tục cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày.
Tiếp theo, lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR vào ngày thứ bảy.
Đối với người từ địa bàn có dịch ở cấp độ 2 đến hoặc về tỉnh.
Trường hợp người tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong thời gian 6 tháng.
Thì tự theo dõi sức khỏe và thực hiện thông điệp 5K.
Người tiêm chưa đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú trong vòng 7 ngày.
và thực hiện thông điệp 5K.
Người đi từ địa bàn có dịch ở cấp độ một.
Đến hoặc về tỉnh được sinh hoạt, làm việc bình thường theo quy định.
Tự theo dõi sức khỏe, thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Thưa quý vị, dịch bệnh vẫn đang hết sức căng thẳng tại nhiều địa phương.
Đặc biệt là tại các tỉnh thành mới bùng phát các ổ dịch không rõ nguồn lây.
Để bảo vệ bản thân và gia đình trước các nguy cơ lây nhiễm.
Mỗi người, mỗi nhà hãy tự có ý thức thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đừng quên theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Để không bỏ lỡ những thông tin mới nhất.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo.